Để góp phần cân đối cung cầu, bình ổn thị trường, thành phố Hà Nội đã triển khai chương trình bình ổn thị trường các mặt hàng thiết yếu.
Theo đó, dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019, thành phố Hà Nội đã vận động 18 doanh nghiệp cung cấp hàng hóa.
Tới hơn 10.400 điểm bán hàng bình ổn giá trên địa bàn.
Hiện đã có 3 tổ chức tín dụng đã đăng ký cho các doanh nghiệp vay vốn để thực hiện chương trình với tổng số vốn lên đến 2.700 tỷ đồng.
Trong đó, trị giá hàng hóa chuẩn bị nguồn hàng bình ổn thị trường là 7.533 tỷ đồng.
Riêng tháng cao điểm phục vụ Tết từ ngày 6 tháng 1 đến ngày 4 tháng 2 năm 2019, tức từ ngày 1 đến 30 tháng Chạp.
Tổng trị giá hàng hóa của các doanh nghiệp chuẩn bị là 10.812 tỷ đồng, trong đó hàng bình ổn thị trường là 4.211 tỷ đồng.
Đến nay, để đáp ứng nhu cầu hàng hóa dịp cuối năm và dịp Tết Nguyên đán, nhiều nông dân, hợp tác xã, doanh nghiệp.
Tham gia chương trình bình ổn thị trường đã bắt đầu tăng công suất sản xuất từ 10% đến 30% so với ngày thường.